sau khi hết thời gian cách ly theo quy định và kết quả xét nghiệm ba lần âm tính với sars cov hai
công an tỉnh kiên giang đã thành lập tổ công tác và phối hợp với các cơ quan chức năng
tiến hành dẫn dải trục xuất mười ba công dân người trung quốc tại cơ khẩu quốc tế hữu nghị tỉnh lạng sơn
Ô tô vận chuyển đến tỉnh Kiên Giang tìm cách xuất cảnh trái phép sang Campuchia để làm thuê thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Khi hết thời gian cách ly theo quy định và kết quả xét nghiệm 3 lần âm tính với SARS-CoV-2, Công an tỉnh Kiên Giang đã thành lập tổ công tác và phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành dẫn giải trục xuất 13 công dân người Trung Quốc tại cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn theo quy định của pháp luật. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá một đường dây cá độ bóng đá.
Quy mô lớn trên địa bàn tỉnh do đối tượng Đào Hoàng sinh năm 1900.
Trú tại 37 Trần Nhật Duật, thành phố Huế cầm đầu.
Lực lượng chức năng bất ngờ đột kích hai điểm số 106 Thái Phiên, phường Tây Lộc.
Và số 324 Nguyễn Sinh Cung, phường Vĩ Dạ, tp Huế, phát hiện bắt quả tang 18 đối tượng đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Để điều hành đường dây đánh bạc, Đào Hoàng thuê một số đối tượng ngồi máy vi tính.
Mở trang tài khoản cá độ bóng đá để tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá cho khách đến tham gia cá độ.
Chỉ tính riêng một trận bóng đá diễn ra vào tối ngày hôm qua 17 tháng
Các đối tượng đã tổ chức sử dụng 5 tài khoản đánh bạc với số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì.
Phối hợp với đơn vị nghiệp vụ và công an huyện Quảng Ninh bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Lý.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 19 giờ tối qua ngày 17 tháng 6, trong lúc tuần tra tại địa phận xã Tân Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Văn Lý đang điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn liên quan đến ma túy.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện bên trái đầu xe máy của Lý có 498 viên nén và có nhiều cục màu hồng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Lý, phát hiện thu giữ thêm 143 viên nén và 5 túi ni lông trong suốt.
Bên trong mỗi túi chứa nhiều cục màu hồng.
Đối tượng Nguyễn Văn Lý khai nhận toàn bộ số ma túy trên Lý và Quảng Trị mang về để sử dụng và bán lại cho những ai có nhu cầu.
Lực lượng chức năng đã thu giữ khoảng 120 gam ma túy loại hồng phiến, ước tính khoảng 1.500 viên.
Hai điện thoại di động, một xe mô tô, 2 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tiến hành tạm giữ đối tượng Nguyễn Duy Hạnh Chánh.
Trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 17 tháng 6, tổ công tác của công an phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang đang tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Thì phát hiện Chánh có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu kiểm tra hành chính.
Tuy nhiên Chánh không hợp tác mà rút dao đâm về phía tổ công tác rồi bỏ chạy vào quán nước trên đường Hoàng Hoa Thám.
Tại đây Chánh đã đá bàn và đuổi hết khách trong quán.
Sau đó Chánh nhảy lên xe máy của một người dân.
khống chế người này trở đi để bỏ chạy.
Lúc này một cán bộ trong tổ công tác tiến lại thì Chánh tiếp tục dùng dao tấn công.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã khống chế được Chánh và đưa về trụ sở công an phường Lộc Thọ để làm việc.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.